Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham ô tài sản, rửa tiền xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hcm và các đơn vị liên quan.
Hai bị cáo là Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức và Nguyễn Văn Lợi, người giúp sức cho Quân.
Bị xét xử về hai tội tham mô tài sản, rửa tiền với khung hình phạt tù từ 20 năm, trung thân hoặc tử hình.
Theo có trạng, Nguyễn Minh Quân đã chỉ đạo Nguyễn Văn Lợi lập 4 công ty sân sau để can thiệp thâu tóm toàn bộ gói thầu.
Lợi lập các hợp đồng mua bán khống, lòng vòng giữa các công ty này để nâng giá máy móc, dùng ba trong nhóm bốn công ty trên nộp hồ sơ dự thầu.
Khi làm hồ sơ tham gia đấu thầu, Lợi làm một hồ sơ có tiêu chí tốt hơn hai hồ sơ còn lại để một công ty trúng thầu.
Bị can Quân đã lợi dụng vị trí người đứng đầu bệnh viện gây sức ép với nhân viên dưới quyền.
Thầu, gian lận trong đấu thầu nhằm tham ô tiền của bệnh viện.
Từ năm 2016 đến năm 2020, nhóm 4 công ty sân sau đã trúng 27 trên 28 gói thầu với tổng giá trị hơn 345,2 tỷ đồng.
Sau khi trừ các chi phí, số tiền Quân tham ô của bệnh viện là 103,6 tỷ đồng.
Đối với 27 gói thầu, tổng thiệt hại được định giá là 81,2 tỷ đồng.
Phiên xét xử dự kiến sẽ diễn ra đến ngày 1 tháng 12.